Trong đêm nay, vùng hội tụ gió tiếp tục tác động khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Cũng như là phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị có mưa rào rải rác.
Riêng đối với khu vực Thanh Hóa còn có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Sang đến ngày mai, những cơn mưa rông ở đây tạm giảm nhưng cường độ nắng không mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ trong khoảng từ 34 đến 36 độ, nóng cục bộ chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nóng diện rộng 36 ba mươi bảy độ sẽ xuất hiện ở 7 trên 8 tỉnh thuộc khu vực này.
Ở miền Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Trong đêm nay nó vẫn chỉ đủ để gây mưa rào và rông một vài nơi cho khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Sao đến ngày mai, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện ở hai khu vực này sớm hơn nữa.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giảm xuống.
Còn mức từ 29 đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Riêng đối với khu vực miền Đông của Nam Bộ, chiều và tối mai sẽ còn có khả năng xảy ra mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển, đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió Tây Nam cấp 4.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 28 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió Tây Nam cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.